Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì buổi làm việc với các bộ ngành về tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 02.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
Qua báo cáo, còn không ít nhiệm vụ của các bộ ngành chưa có chuyển biến rõ rệt.
Nghị quyết 02 yêu cầu trước tháng 6 năm 2019, các bộ ngành hoàn thành ra soát.
Cắt giảm thực chất 50% số mặt hàng phải kiểm tra chuyên ngành nhưng chưa có ghi nhận đáng kể.
Nhiều bộ ngành đề xuất ra nghị định sửa các điều kiện kinh doanh nhưng chưa ban hành.
Hầu hết các bộ ngành chưa có hướng dẫn tập huấn cho các địa phương, đơn vị thực thi và doanh nghiệp.
Về những cải cách cắt giảm điều kiện kinh doanh chưa giám sát đầy đủ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu các bộ ngành phải quán triệt tinh thần kỷ cương.
Kỷ luật công vụ khi thực hiện nghị quyết 02, yêu cầu các cơ quan phụ trách nhóm chỉ số tổng hợp.
Khẩn trương ban hành tài liệu hướng dẫn để các địa phương ban ngành phối hợp thực hiện.